Quá trình hoạt động, Bình được giám đốc giao điều hành, tự quyết định việc thực hiện nhập hàng từ các nhà phân phối và ký hợp đồng giao dịch với khách hàng.
Hoàng Thị Bình đã vay tiền cá nhân với lãi suất cao để nhập vật liệu xây dựng, vay lãi suất cao từ nhiều người khác để trả tiền vay trước đó và cung cấp vật liệu cho khách hàng.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 100 người bị hại ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh gửi đơn tố cáo đến cơ quan điều tra, tổng tài sản thiệt hại hơn 40 tỷ đồng.
Dưới 16 tuổi, nghiện chơi game nên năm đối tượng đã tụ tập cùng nhau sống chung và vì thiếu tiền thuê nhà trọ và tiêu xài đã rủ nhau đi cướp.
Điều đáng nói là các đối tượng chủ yếu nhắm vào các nạn nhân là nữ giới và dùng hung khí để đe dọa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã nhanh chóng xác lập chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng này nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Nhận được đơn tố cáo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đã nhanh chóng triển khai phương án bắt giữ 5 đối tượng trong ổ nhóm cướp tài sản gồm Hoàng Ngọc Gia Bảo, Nguyễn Ba Thắng, Hoàng Minh Quân, Tô Quang Huy và Phạm Việt Long.
Tất cả các đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Khoảng 2 giờ sáng, cháu đi cướp.
Cháu là người chặn đầu.
Xe và Long với Thắng cầm kiếm kè cổ.
Huy và Quân là người đi trước để theo dõi người.
Có gì thì là báo cho bọn cháu.
Những người bọn cháu nhắm đến là phụ nữ.
Thiếu tiền thì các bạn rủ cháu về Đông Anh cướp.
Cháu là người đi cùng.
Đây là lần thứ hai cháu đi cùng với các bạn.
Lần thứ nhất là.
Lúc đi về cháu đã khuyên các bạn rồi nhưng các bạn không nghe.
Thế là lần thứ hai.
Cháu vì tất cả đều ở chung một nhà trọ nên là bọn cháu cùng đi.
Theo báo cáo điều tra, các đối tượng đã liên tiếp thực hiện được 3 vụ cướp tài sản.
Để thực hiện được hành vi, các đối tượng táo tợn dùng những hung khí như thế này để dọa bị hại.
Và vũ khí kia là em mượn của một đứa em trong làng.
Tối đến em hay đi chơi, em mượn hai con dao để phòng thân.
Khi bọn em có ý định sinh đi cướp thì hai con dao này dùng để đe dọa người bị hại để cướp đoạt tài sản.
Qua đấu tranh triệt phá cái ổ nhóm cướp tài sản trên thì chúng tôi thấy là cái hành vi của các cháu thì thể hiện một cái việc là rất manh động.
Các cháu có thể là thấy người đi đường mà có cái việc là đi một mình.
Thì các cháu ngay lập tức là áp sát và là.
Đưa dao ra kề vào cổ nạn nhân để yêu cầu là đưa tài sản.
Nếu không thì sẽ.
Các cháu sẽ thực hiện cái hành vi là đâm chém.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh và bắt giữ các ổ nhóm là thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Đặc biệt nổi lên các vụ việc liên quan đến cướp tài sản.
Theo cơ quan công an nhận định, nguyên nhân xảy ra tình trạng này phần lớn do sự quản lý, giáo dục của gia đình.
Của bậc phụ huynh chưa thật sự sát sao với con em mình.
Dẫn đến việc các em dễ đua đòi và bị các đối tượng xấu rụ rỗ.

cứ đến rủ đó là dùng cái xảy ra thì cháu chỉ đua đòi đua đàn thôi
còn cháu thì từ trước đến nay cháu không mịch ngợm cũng không chơi bời gì cả
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ tai nạn liên hoàn trên phố Ngô Thì Nhậm.
Phường Quang Trung.
Quận Hà Đông vào tối ngày hôm qua 28 tháng 7.
Giữa 4 ô tô và 6 xe máy khiến một người chết và 5 người bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đã tạm giữ một tài xế.
Danh tính tài xế này được xác định là Hà Thanh Hưng, sinh năm 1990.
Quê quán Yên Bái, tạm trú tại phường La Khê, quận Hà Đông.
Người điều khiển chiếc xe Santa Fe biển kiểm soát 30E 45.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho rằng tài xế có biểu hiện say xỉn.
Tuy nhiên, kết quả kiểm tra sau đó của lực lượng chức năng cho thấy.
Lái xe không sử dụng rượu bia hay ma túy.
Trước đó vào tối 20 h 45 phút ngày 28 tháng 7.
Một vụ tai nạn liên hoàn đã xảy ra tại nút giao thông Quang Trung Ngô Thì Nhậm, quận Hà Đông.
Tại hiện trường, 4 xe ô tô và nhiều xe máy bị hư hỏng do va chạm.
Nguyên nhân ban đầu là do tài xế Hưng không làm chủ tốc độ dẫn đến tai nạn.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác về y tế.
Trong bối cảnh dịch sốt xuất huyết và một số dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Và mới đây, thành phố Hà Nội đã thành lập các tổ phòng chống dịch cộng đồng.
Các tổ này có nhiệm vụ tuyên truyền, giám sát, hướng dẫn.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiện toàn và duy trì hoạt động thường xuyên.
Của đội ngũ cộng tác viên, giám sát chặt chẽ tình hình.
Phát hiện sớm, cấp cứu điều trị kịp thời người bệnh.
Hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong, xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc ngành y tế.
Điều tra xử lý kịp thời, triệt để các ca bệnh, ổ dịch tại cộng đồng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, không để dịch lây lan rộng kéo dài.
Tiếp tục triển khai tốt công tác tiêm chủng mở rộng.
Đồng thời đảm bảo đủ phương tiện, vật tư, trang thiết bị, thuốc dịch.
Truyền phòng chống dịch bệnh.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, nhằm ngăn chặn bệnh đậu mùa khỉ.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi kiến nghị đến Bộ Y tế về việc cho phép.
Thành phố tái thực hiện khai báo y tế đối với người nhập cảnh.
Tại các cửa khẩu trên địa bàn.
Kiến nghị này được đưa ra căn cứ nội dung tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Y tế toàn cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Theo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Trong giai đoạn hiện nay, việc chủ động giám sát, phát hiện sớm.
Các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh đậu mùa khỉ tại các cửa khẩu.
Để kịp thời phát hiện, truy vết, điều tra, quản lý ca bệnh và xử lý.
Không để bệnh lây lan rộng ra cộng đồng là nhiệm vụ cấp bách.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Bộ Y tế cho phép thành phố thực hiện khai báo y tế.
Đối với tất cả người nhập cảnh tại các cửa khẩu của thành phố.
Nhằm phục vụ sàng lọc sơ bộ tại cửa khẩu đối với bệnh đậu mùa khỉ.